Đại tướng Lê Đức Anh là một chiến sĩ cách mạng kiên cường, một vị tướng tài ba.
Người đã được tôi luyện trưởng thành qua các cuộc kháng chiến vĩ đại của dân tộc.
Có nhiều đóng góp to lớn trong sự nghiệp đấu tranh giành độc lập, thống nhất đất nước, bảo vệ Tổ quốc.
Trong suốt cuộc đời hoạt động cách mạng của mình, dù đảm nhiệm nhiều vị trí quan trọng.
Thế nhưng, lối sống của đại tướng vẫn rất giản dị, thanh bạch.
Và luôn thể hiện rõ phẩm chất tốt đẹp của người lính bộ đội Cụ Hồ.
Căn nhà công vụ N8 ở số 5 Hoàng Diệu, Ba Đình, Hà Nội.
Nơi Đại tướng Lê Đức Anh sinh hoạt và làm việc từ khi được điều động ra Hà Nội.
Đồ đạc trong nhà từ bàn ghế, giường tủ đến các vật dụng khác đều đã cũ.
Và nếp sinh hoạt hàng ngày của ông cũng giản dị như một người dân bình thường.
Hơn 30 năm gắn bó với gia đình đại tướng.
Trung tá Nguyễn Thị Nga luôn được ông bà dành tình cảm và sự quan tâm như con cháu trong nhà.
Xúc động nhất là trong cái thời gian mà chồng tôi bị bệnh nặng.
Thì ông quan tâm và cho tôi được nghỉ việc để ở nhà chăm sóc chồng.
Thì cái điều đó là tôi rất là cảm động luôn.
Trong câu chuyện về nhà chính trị tầm cỡ, nhà quân sự lớn của Đảng và nhà nước ta.
Đại tá, Phó Giáo sư Tiến sĩ Hồ Sơn Đài, nguyên trưởng phòng khoa học quân sự quân khu 7.
Người đã có hơn 10 năm gắn bó giúp việc cho đồng chí Lê Đức Anh.
Nhắc với ông với cụm từ.
Vô cùng trong sáng và rất sâu sắc, luôn đặt lợi ích của tập thể.
Của nhân dân, của đất nước lên trên lợi ích cá nhân, không hề tính toán riêng tư dù rất nhỏ.
Theo tôi được biết là các con của bác Lê Đức Anh là luôn phải tự mình phấn đấu.
Tự mình phấn đấu và có đạt được những cái thành tựu nào trong cuộc đời của họ.
Đều do chính cái sự phấn đấu của họ mà thành.
Chứ không phải nương dựa vào cái.
Cái sự giúp đỡ của Bác.
Suốt đời học tập theo tấm gương đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Đại tướng Lê Đức Anh không thích nghi thức mà cần những gì thiết thực để giải quyết công việc hiệu quả.
Với tính cách gần gũi, chân tình, nơi nào ông đến đều tràn đầy tình thân thiết giữa lãnh đạo với người dân.
Con người đại tướng là như vậy.
Đối với cấp dưới, đối với nhân dân, ông luôn đối xử bằng tình cảm yêu thương, trân trọng và gần gũi nhất.
Đó là tình cảm giữa con người với nhau, không phân biệt cao thấp, sang hèn.
Tôi thấy rằng họ luôn nhắc đến bác Lê Đức Anh với một cái tình cảm rất là trân trọng, rất là trìu mến và rất là khâm phục.
Xuất phát từ người lính, rồi thành vị tướng cao cấp trong quân đội, rồi là một nguyên thủ quốc gia có tầm nhìn chiến lược sâu sắc.
Ở đồng chí Lê Đức Anh lúc nào cũng toát lên sự giản dị về tác phong, sự thanh liêm về nhân cách.
Sự minh bạch về việc công tư và bản lĩnh trí tuệ về việc nước.
Cuộc đời ông là một tấm gương cao đẹp.
Về đức hy sinh quên mình, tận hiến cho đất nước, cho nhân dân.